Thưa quý vị, học sinh ở độ tuổi vị thành niên bắt đầu có những rung động đầu đời nhưng chưa đủ khả năng để xử lý khi có rắc rối xảy ra.
Yêu sớm, quan hệ tình dục sớm thì sẽ khiến cho các em không chỉ đối diện với những hệ lụy nghiêm trọng về sức khỏe, về tinh thần mà còn cả vấn đề về pháp lý.
Vâng, câu chuyện mới đây về em học sinh lớp 7 ở Bắc Giang mang thai và vượt cạn một mình, trở thành mẹ ở cái tuổi 12, 13.
Còn bố của đứa bé lại bị tạm giữ hình sự về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi, chính là hồi chuông cảnh tỉnh mà các bậc cha mẹ, thầy cô và xã hội.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2 năm 2023, tại xã An Bá, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang, gia đình phát hiện con gái sinh năm 2010 sinh một bé trai tại nhà.
Sau khi xác định Nông Văn Minh có quan hệ tình cảm yêu đương với nữ sinh này, ngày 16 tháng 2, Công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng Nông Văn Minh, sinh ngày 30 tháng 12 năm 2006 về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tại khoản 2 điều 101 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 quy định, đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội, nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng.
Không quá 12 năm tù. Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Vâng, trong câu chuyện của em học sinh lớp 7 tại Bắc Giang, dù giữa nghi phạm và nạn nhân có quan hệ yêu đương, việc quan hệ tình dục giữa hai người là tự nguyện, thì hành vi của nghi phạm vẫn cấu thành tội phạm và sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Đây là câu chuyện điển hình cho việc yêu sớm và thiếu hiểu biết pháp luật.
Trong lứa tuổi vị thành niên, đòi hỏi gia đình, nhà trường và cả xã hội phải có những giải pháp cụ thể để không xảy ra những sự việc đáng tiếc.
Xoay quanh nội dung này, xin mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của bác sĩ Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đầu tiên thì xin cảm ơn bác sĩ Nguyễn Trọng An đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Với các em học sinh khi mà mang thai ở cái lứa tuổi còn ngồi trên ghế nhà trường thì sẽ tiềm ẩn những cái yếu tố ảnh hưởng như thế nào tới sức khỏe cũng như là các hệ lụy khác ạ?
Đến cái tuổi dậy thì là em bé có khả năng mang thai, nhưng chưa phải rằng là em bé có đủ cái điều kiện để mà mang thai và đi trải qua một cuộc đẻ.
Cho nên là cái câu chuyện mà những vị thành niên hiện nay mang thai rồi lại đẻ hoặc là nạo thai bây giờ là một vấn đề xã hội rất là bức xúc ở Việt Nam hiện nay.
Vì bản thân em bé xảy ra những các cái gọi là sang chấn rất là nặng nề, luôn luôn trong đầu là có một sự sang chấn.
Vì là mình mang thai rồi nếu mà đẻ hay là nạo, nạo thì cực kỳ nguy hiểm, thủng tử cung này, chảy máu này.
Nhưng cái đáng lo ngại nhất là cái sang chấn về tâm lý ám ảnh suốt cả cuộc đời.
Cho nên là cái việc mà mang thai sớm, mang thai ở cái tuổi vị thành niên này là cực kỳ nguy hiểm.
Nó cả về lâu dài nữa, đó là cái chất lượng cuộc sống, chất lượng cái.
Con người, cái giống nòi nữa.
Vâng thưa ông, quay trở lại với cái câu chuyện mà học sinh lớp 7 mang thai thì mới đây công an tỉnh Bắc Giang cũng đã bắt đối tượng khiến cho em học sinh này mang bầu.
Rõ ràng là khi mà các em yêu sớm thì các em cũng không hình dung được mình vi phạm pháp luật.
Vậy thì ông có thể cảnh báo tới các bậc phụ huynh là khi mà các em yêu sớm thì có thể đối diện với lại những cái hệ lụy gì hay không ạ?
Cái vấn đề mà học sinh yêu sớm rồi là sinh hoạt tình dục sớm là một vấn đề xã hội hiện nay, không chỉ ở Việt Nam mà ở các nước khác.
Cho nên là các cái vấn đề mà chúng ta vừa trao đổi như giáo dục gia đình, giáo dục nhà trường và giáo dục xã hội.
Nhưng cái vấn đề pháp luật, em bé này đã gây ra em bé gái mang thai và sinh con.
Như vậy tức là chiếu theo luật hình sự là em bé đã gọi là sinh hoạt tình dục, đã giao cấu với lại một trẻ gái dưới 13 tuổi.
Tức là vi phạm vào điều 142 của Bộ luật Hình sự là tội hiếp dâm.
Như vậy phải đối mặt một khung hình phạt.
Điều này chứng tỏ rằng là chúng ta phải đặc biệt quan tâm đến vấn đề giáo dục.
Pháp luật, giáo dục pháp luật trong gia đình và giáo dục pháp luật trong nhà trường.
Vì em bé cũng không biết rằng là mình sinh hoạt tình dục sớm.
Mình gây ra cái mang bầu, em bé gái mang bầu, bạn tình mang bầu như thế là bị vi phạm pháp luật.
Vì là em bé có thể không hiểu biết về pháp luật.
Cho nên chúng ta làm thế nào là chúng ta phải có những cái giáo dục tại gia đình.
Các bậc cha mẹ cũng hiểu biết về vấn đề này để hỗ trợ các con về kiến thức, về pháp luật, về tình dục.
Đặc biệt là nhà trường.
Rất quan trọng vấn đề là giáo dục.
Về pháp luật, pháp luật về vấn đề tình dục và các cái vi phạm pháp luật khác của xã hội.
Để các em bé hiểu được và chấp hành tuân thủ pháp luật, không bị vi phạm như trường hợp đáng thương mà em bé lớp 7 hiện nay chúng ta đang trao đổi. Vâng.
Có thể thấy rằng là lựa chọn làm mẹ hay là nạo phá thai thì cũng đều gây ra những cái hệ lụy lâu dài về sức khỏe cũng như là tinh thần của các em.
Vậy thì theo ông cần có cái biện pháp cụ thể nào, biện pháp cốt lõi nào để chúng ta ngăn chặn tình trạng mang thai ở lứa tuổi học sinh ạ? Vâng.
Vì bảo vệ trẻ em và trong cái câu chuyện này cũng như vậy là phải tập trung vào khâu phòng ngừa. Đấy.
Trong luật trẻ em cũng đưa ra ở trong điều 47, 48 đưa ra là phải tập trung vào cái cấp độ 1 là cấp độ phòng ngừa.
Chứ không để nó xảy ra, phòng ngừa là phải phát hiện sớm, ngăn chặn sớm và hỗ trợ các kỹ năng kiến thức để mà phòng tránh.
Đấy, ở đây cũng như vậy thôi, câu chuyện xảy ra như thế này thì chúng ta phải đặc biệt quan tâm vấn đề giáo dục gia đình.
Luôn luôn lắng nghe trẻ nói và quan tâm đến trẻ.
Bên cạnh đấy phải phối hợp với vấn đề giáo dục nhà trường để đảm bảo rằng em bé hiểu được vấn đề phát triển tâm sinh lý.
Vấn đề phát triển về tình dục, rồi cái nhu cầu tình dục ở cái lứa tuổi đó như thế nào và phòng tránh các bệnh ra làm sao để đảm bảo tình dục an toàn như thế nào.
Thì đấy là cả một vấn đề mà gia đình và nhà trường, rồi vấn đề giáo dục xã hội nữa là có tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Và đảm bảo rằng là các cái phương tiện mà nó tiềm ẩn những nguy cơ làm cho em bé bị sa ngã.
Như là internet, như YouTube, như các thứ ở các mạng xã hội là phải có sự kiểm soát chặt chẽ.
Thì mới đảm bảo rằng là có một cuộc sống trong lành và em bé được an toàn.
Xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.